Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam với Nguyễn Văn Tứ, nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội, hiện là Chánh Văn phòng Thành ủy Hà Nội, và Phạm Thị Thu Hường, Chánh Văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội để điều tra về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai bị can bị bắt để điều tra về những sai phạm liên quan đến việc đấu thầu của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường, công ty trách nhiệm hữu hạn giải pháp phần mềm Nhật Cường.
Hiện Tổng Giám đốc Công ty Nhật Cường là Bùi Quang Huy vẫn đang bỏ trốn và đã có lệnh truy nã bị can này.
Thưa quý vị và các bạn, có thể khẳng định mỗi năm trôi qua, thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều đổi thay phát triển về nhiều mặt.
Đó là sự nỗ lực rất lớn của chính quyền và nhân dân thành phố.
Chỉ còn thời gian ngắn nữa là bước qua năm mới với nhiều kỳ vọng về một thành phố phát triển mạnh mẽ hơn về kinh tế, khắc phục những mặt còn tồn tại hạn chế để xứng đáng là một trong những thành phố lớn của cả nước.
Cùng nhìn lại tình hình kinh tế thành phố Hồ Chí Minh một năm qua và định hướng phát triển trong thời gian tới.
Chúng tôi mời quý vị và các bạn theo dõi cuộc trao đổi tại trường quay với tiến sĩ Lê Bá Trí Nhân, chuyên gia về kinh tế.
Xin chào ông, xin ông có thể đánh giá về tình hình phát triển kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2019, những mặt đạt được là gì và còn những tồn tại khó khăn như thế nào?
Năm 2019 chúng ta đạt một số cái mục tiêu mà được đề ra.
Cái thứ nhất là tỷ trọng kinh tế của chúng ta đạt được 5,55 triệu tỷ đồng so với quy mô của cả nước là.
23,97%, cao hơn 2017 và 2016 là đến 23,4%, cao nhất từ trước đến nay.
Cái lượng khách quốc tế hiện nay là gì?
Thành phố được 8,5 triệu người và tăng 14% so với cùng kỳ, tăng 14.
Như vậy là chúng ta thấy được rằng là một trong những cái yếu tố chúng ta đang đầu tư vào trong cái du lịch và cái thương mại ở đây là đạt được cái mục tiêu.
Mà bên cạnh đó thì chúng ta thấy là đầu tư trực tiếp của FDI của chúng ta là thu hút được là 8 tỷ USD.
Như vậy rõ ràng là bằng 101% của cùng kỳ.
Những cái mục tiêu là cũng đạt được và có những cái vượt bậc.
Đây là một trong những cái yếu tố của cái việc mà chỉ đạo từ là cấp đảng bộ đến chính quyền cho đến tất cả nhân dân chúng ta đưa ra những cái nỗ lực để phát triển của năm 2019.
Thưa ông, bên cạnh những mặt đạt được thì còn những tồn tại và hạn chế như thế nào?
Và theo ông thì những tồn tại hạn chế đó xuất phát từ nguyên nhân do đâu?
Chúng ta thấy được một số cái doanh nghiệp nước ngoài.
Và họ đang sử dụng về vấn đề.
Về những cái công nhân của chúng ta thì hiện nay nó cũng rất là ít.
Và tay nghề nó cũng vẫn chưa là cao.
Cho nên nó dẫn cái là chúng ta chưa được cái mục tiêu.
Cái việc thứ hai nữa là về cái chính sách, về vấn đề về cái yếu tố về những cái cổ phần hóa thì hiện nay chúng ta phải xem xét ở những góc độ là đạt theo mục tiêu chưa khi chính phủ đề ra.
Chúng ta phải hoạch định lại về vấn đề.
Cái thứ nhất là vấn đề về chăn nuôi.
Vấn đề thứ hai là xuất nhập khẩu.
Vấn đề thứ ba là thủy hải sản.
Thì trong những cái việc này là thành phố Hồ Chí Minh phải đưa ra một cái hoạch định tiếp theo là từ 2020 đến 2025.
Làm sao cái mục đích nó phải là tăng ít nhất là từ 5 cho đến 10% trong những năm tới.
Thưa ông, năm 2019 chuẩn bị khép lại và chào đón năm 2020 để tiếp tục đưa nền kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh phát triển.
Thì theo ông cần có những cái đề xuất như thế nào?
Thì chúng ta sẽ có cái bốn mục tiêu để chúng ta xét thấy được rằng là chúng ta phải cần xem xét những góc độ là chúng ta đầu tư nó tốt hơn.
Cái thứ nhất là chương trình 4 nhóm ở đây chúng ta thấy được rằng là về cái quản lý.
Thì hiện nay quản lý về cái thủ tục hành chính thì chúng ta phải đẩy nhanh lên, rút ngọn lại và rút gọn thời gian.
Và chúng ta để ra một cửa để làm sao cái người dân tiếp cận được cái chính quyền của chúng ta nó nhanh hơn, nó gần hơn.
Cái việc thứ hai nữa là đột phá về phát triển hạ tầng.
Thì hiện nay thành phố Hồ Chí Minh chúng ta thấy được rằng là cái hạ tầng hiện nay là nó vượt quá trong vấn đề của người dân.
Thì hiện nay cái kẹt xe chúng ta vẫn vẫn còn thì chúng ta.
Lên kế hoạch làm bằng cách nào để chúng ta giảm thiểu được cái việc này.
Một số cơ sở hiện nay cũng là một số tuyến đường cũng vẫn là còn ngập nước.
Như vậy nó cũng ảnh hưởng đến cái đời sống của nhân dân và ảnh hưởng đến cái kinh tế phát triển xã hội.
Trong năm 2020 đến 2025, chúng ta phải rút lại cái lộ trình báo cáo thuế là bằng những cái bằng điện tử.
Chứ không còn phải báo cáo về văn bản nữa, không cần phải hóa đơn nữa.
Như vậy rút ngắn cái thời gian để doanh nghiệp làm sao để doanh nghiệp tập trung vào cái thời gian để thúc đẩy về kinh tế của doanh nghiệp.
Cái việc thứ ba nữa trong đây về cái khởi nghiệp về sáng tạo.
Thì ở đây chúng ta thấy được rằng là đang đầu tư vào cái thế hệ sinh viên.
Đang đầu tư vào cái thế hệ của những cái nhân viên và công nhân viên mà hiện nay chúng ta thấy được rằng là tay nghề cao.
Thì trong vấn đề cái khởi nghiệp là chúng ta tạo những cái điều kiện và chúng ta có những cái quỹ đầu tư.
Thì chính quyền làm bằng cách nào đó chúng ta phải lắng nghe những cái yếu tố của những cái chuyên gia.
Lắng nghe những ý kiến của người dân.
Lắng nghe những cái góc độ của những cái mà đầu tư nước ngoài.
Và những cái doanh nghiệp như vậy rõ ràng thì nó sẽ thúc đẩy về cái kinh tế của chúng ta. Thành phố Hồ Chí Minh năm 2000.
Và chúng ta phải định hướng đến 2025 theo những cái mục tiêu và nghị quyết Trung ương 10.
Đề ra thì chúng ta sẽ chắc chắn một điều sẽ thực hiện được.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho cuộc trao đổi ngày hôm nay.